Những ngày gần đây, đàn voi rừng liên tục xuất hiện tại khu vực dãy thuộc xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai để tìm kiếm thức ăn.
Điều này đang khiến cho người dân địa phương hết sức hoang mang và lo lắng.
Đáng lo ngại, việc xung đột giữa người và voi là rất cao nếu không có biện pháp can thiệp kịp thời.
Đàn voi rừng đang từng ngày đe dọa an toàn đến hàng trăm hộ dân địa phương.
Do đó đề nghị các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai khẩn trương hoàn thành phần còn lại của hệ thống hàng rào điện tử của dự án khẩn cấp bảo vệ, bảo tồn voi rừng.
Trước mắt cần có phương án bảo đảm an toàn cho người dân và chính đàn voi rừng quý hiếm.